Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, các lực lượng chức năng đã có nhiều giải pháp để xử lý.
Nhưng vẫn còn tồn tại nhiều vi phạm liên quan đến xe hợp đồng hoạt động trá hình như xe khách tuyến cố định.
Trong đó việc ứng dụng công nghệ và chia sẻ cơ sở dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Được kỳ vọng là giải pháp để góp phần tạo sự cạnh tranh bình đẳng giữa các loại hình vận tải.
Cùng tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bất kỳ ai khi có nhu cầu di chuyển theo một lộ trình cố định.
Chỉ cần vào mạng là có thể tìm thấy hàng loạt nhà xe, giá cả được niêm yết công khai.
Điều này là vi phạm quy định bởi xe hợp đồng không được phép bán vé đơn lẻ cho hành khách.
Thế nhưng dù cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông thường xuyên tăng cường kiểm tra.
Nhưng để xử lý vi phạm cũng không đơn giản.
Mặc dù biết là nhà xe có sử dụng hoạt động trá hình.
Nhưng bắt buộc chúng tôi phải ghi hình được các cái hoạt động đón trả khách.
Tại những nơi không quy định trên hợp đồng hoặc tại những nơi cấm dừng cấm đỗ.
Thì lúc đó mới có thể xử lý được cái hành vi sử dụng xe trá hình hoạt động vận chuyển hành khách.
Trước thực tế đó, cảnh sát giao thông đã tổ chức đội hóa trang tuần lưu trên các tuyến đường.
Sử dụng thiết bị để ghi hình làm căn cứ xử phạt.
Thế nhưng sau một thời gian triển khai, các nhà xe đã tìm ra cách để trốn tránh.
Hoạt động đón trả khách chỉ diễn ra tại các tuyến đường nhỏ.
Hoặc trong các đô thị, những địa bàn ngoài tầm kiểm soát của cảnh sát giao thông hay thanh tra giao thông.
Hiện tại hệ thống thu phí iPad tự động, hệ thống quản lý GPS.
Chúng ta bây giờ đang làm rất tốt cái hoạt động của lộ trình của phương tiện.
Rất là rõ ràng, minh bạch và công khai.
Khi chúng ta sử dụng thì cái việc mà nói thất thoát thuế và trốn thuế đối với các loại hình kinh doanh vận tải hành khách chúng ta.
Chúng ta sẽ triệt tiêu được hoàn toàn phần đó.
Hiện việc chia sẻ dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình để tính thuế đã được triển khai.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đã xây dựng quy chế phối hợp, trong đó.
Quy trách nhiệm cụ thể của từng đơn vị, đặc biệt là trách nhiệm của địa phương.
Khi để xảy ra tình trạng xe hợp đồng đón trả khách sai quy định trên địa bàn.
Những giải pháp đồng bộ này được kỳ vọng sẽ siết chặt quản lý hoạt động của loại hình xe hợp đồng.
Từ đó góp phần giải quyết tình trạng xe hợp đồng hoạt động trá hình như xe khách tồn tại từ lâu nay.